Ban xúc tiến và hỗ trợ đầu tư thành phố Đà Nẵng cho biết, năm 2019 Đà Nẵng thu hút đầu tư tăng gấp 8 lần so với năm 2018, đạt 8.600 tỷ đồng vốn đầu tư trong nước và gần 600 triệu đô la Mỹ vốn đầu tư nước ngoài.
Đây là kết quả của việc thực hiện năm đẩy mạnh thu hút đầu tư, chú trọng hoàn thiện cơ chế chính sách, cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư tại Đà Nẵng.
Trong năm 2019, Đà Nẵng đã hỗ trợ thường xuyên và kịp thời các nhà đầu tư tháo gỡ khó khăn, đồng thời ban hành quy trình cấp, điều chỉnh giấy phép đầu tư đối với các dự án đầu tư vào khu công nghiệp công nghệ cao.
Trong đó rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục đầu tư xuống còn từ 6 ngày đến 22 ngày làm việc tùy theo dự án.
Thành phố cũng đã ban hành kế hoạch hỗ trợ pháp lý cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa giai đoạn 2019-2025, thành lập công tác hỗ trợ đất đai, cổng thông tin đất đai thành phố Đà Nẵng.
Được đưa vào vận hành thử nhằm công khai minh bạch quỹ đất đến nhà đầu tư doanh nghiệp.